Trong năm 2017 và 10 tháng đầu năm 2018, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất ghi nhận xảy ra 46 vụ đèn laser chiếu vào buồng lái khi máy bay đang cất cánh và hạ cánh, 5 vụ thả diều, một vụ vật thể bay không người lái. Đây là những vụ việc gây nguy hiểm, uy hiếp trực tiếp an toàn của các chuyến bay.
Đèn laser công suất cao được chiếu từ các hoạt động tổ chức sự kiện, lễ hội, hội chợ, khu vui chơi, giải trí ở các địa điểm có đường bay đi ngang qua.
Thời điểm xảy ra chiếu đèn vào khoảng 19 giờ 30 trở về khuya.
Cảng vụ Hàng không miền Nam đã chủ động đề nghị chính quyền các sở ngành của địa phương nơi có đường bay đi ngang qua phối hợp triển khai đồng bộ các hình thức tuyên truyền, vận động nhân dân và xử lý thông tin về các hành vi uy hiếp an toàn của tàu bay.
Yêu cầu các đơn vị tổ chức sự kiện.
Ban quản lý khu vui chơi giải trí cam kết hạn chế sử dụng đèn laser công suất cao ở khu vực có đường bay đi qua. Đồng thời, thiết lập đường dây nóng tiếp nhận các thông tin phản ánh, kịp thời xác minh, kiểm tra, ngăn chặn và xử lý hành vi sử dụng đèn chiếu laser lên không trung, cũng như thường xuyên tổ chức tuần tra, phát hiện, ngăn chặn và xử lý các trường hợp vi phạm.